Theo các kết quả khảo sát cho thấy, trong top 500 thương hiệu công ty thành công nhất trên thế giới thì có tới hơn 1 phần 3 công ty hoạt động theo mô hình gia đình.
Ở Việt Nam, công ty gia đình cũng là một hình thức phổ biến từ xưa tới nay.
Và để góp phần thúc đẩy sự phát triển của kinh tế tư nhân, giúp các công ty gia đình thực hiện thành công mục tiêu phát triển của mình.
Thì văn hóa gia đình là một thành tố quan trọng không thể thiếu.
Tại Việt Nam trong những năm qua, doanh nghiệp gia đình luôn được coi là một thành tố quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế tư nhân.
Trên thực tế, từ năm 1986 đến nay, các công ty gia đình của Việt Nam đã có những đóng góp đáng kể vào việc phát triển kinh tế đất nước.
Nhiều công ty trở thành những doanh nghiệp và thương hiệu lớn trong nền kinh tế hội nhập quốc tế.
Và có thể nói để đạt được những thành công này là nhờ sự liên kết của các mối quan hệ trong gia đình các doanh nhân, doanh nghiệp.
Cũng như sự liên kết giữa các gia đình doanh nhân, doanh nghiệp tiêu biểu và uy tín trong cộng đồng với nhau.
Trong thời gian qua thì rất nhiều các cái doanh nghiệp gia đình thuộc khu vực kinh tế tư nhân đã có những bước phát triển hết sức mạnh mẽ.
Và đang trở thành những doanh nghiệp dẫn đầu trong nền kinh tế Việt Nam.
Kể cả cái đóng góp cho cái tăng trưởng GDP, cho việc giải quyết các vấn đề xã hội.
Rồi cho việc tạo công ăn việc làm và cho việc tạo nên những cái thương hiệu hàng đầu của nền kinh tế Việt Nam.
Kết nối các cái doanh nghiệp gia đình hàng đầu của Việt Nam để từ đó có thể xây dựng một cái văn hóa kinh doanh của người Việt.
Xây dựng cái tính chuyên nghiệp của doanh nghiệp và tạo nên một cái sự giao lưu học hỏi.
Sự kết nối để có thể phát triển, có thể vươn ra thị trường thế giới thì là một cái tôn chỉ rất là quan trọng.
Tại hội thảo chuyên nghiệp hóa doanh nghiệp gia đình được tổ chức nhằm hướng tới Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6 mới đây tại Hà Nội.
Các đại biểu đã khẳng định, trong mọi nền kinh tế, doanh nghiệp gia đình đóng vai trò như một hạt nhân quan trọng của nền kinh tế.
Các thế hệ con em sinh ra trong doanh nghiệp gia đình thường đã được truyền lửa về kinh doanh trong quá trình trưởng thành.
Và có nhiều lợi thế để tiếp cận quy trình quản trị doanh nghiệp hiện đại hướng tới thành công.
Vì vậy, chung tay để xây dựng văn hóa gia đình, hỗ trợ các doanh nghiệp gia đình phát triển bền vững là trách nhiệm của toàn xã hội trong giai đoạn hiện nay.
Tôi nghĩ rằng là cái yếu tố về văn hóa gia đình rất là quan trọng cho các doanh nghiệp trong giai đoạn khởi lập và khởi nghiệp.
Bởi vì cái kết cấu gia đình của Á Đông giúp cho người ta có độ gắn kết cao và sẽ giúp cho các doanh nghiệp gia đình có độ an toàn về nhân sự.
Và đặc biệt là có khả năng tiết giảm tài chính.
Do cái chính sách, cái truyền thống lá lành đùm lá rách và những cái giai đoạn khó khăn thì thường thường người ta sẵn sàng hy sinh cho gia đình.
Các cái gia đình Việt Nam chúng ta thì phải nói thực sự là cái sự gắn kết rất là tốt với cái văn hóa.
Á Đông của chúng ta, cho nên gia đình là một cái tế bào của xã hội, và gia đình đã xây dựng một cái gia đình tốt thì cũng là một cái xây dựng được một cái doanh nghiệp tốt.
Sự thành công của doanh nhân gia đình là phải điều hành doanh nghiệp một cách chuyên nghiệp.
Cũng theo các chuyên gia, lợi thế của mô hình doanh nghiệp gia đình tại Việt Nam là sự gắn bó tình cảm tin cậy.
Nhưng nó cũng đặt ra những thách thức về việc cân bằng giữa mối quan hệ này với các nguyên tắc quản trị công ty chuyên nghiệp.
Do đó, làm sao xử lý được mối quan hệ trong gia đình với những nguyên tắc quản trị công ty minh bạch là một thách thức không nhỏ đối với các doanh nghiệp gia đình tại Việt Nam hiện nay.